Là địa phương có số lượng ca mắc COVID-19 đứng thứ hai cả nước, Bắc Ninh tiếp tục thực hiện phương án phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Thường trực Tỉnh ủy Bắc Ninh đã làm việc với bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế để thống nhất phương án tập trung xử lý ổ dịch tại huyện Thuận Thành và thành phố Bắc Ninh.
Theo đó, tập trung vào công tác xét nghiệm và phân loại các đối tượng xét nghiệm làm 3 nhóm.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế và tỉnh Bắc Ninh đang nỗ lực kiểm soát dịch tại hai điểm nóng là huyện Thuận Thành và thành phố Bắc Ninh khi tiếp tục xuất hiện số ca mắc mới.
Các lực lượng đã lên phương án chia ba nhóm đối tượng theo cấp độ nguy cơ để thực hiện xét nghiệm nhằm tìm kiếm các F còn lẩn khuất trong cộng đồng.
Cụ thể, với khu vực nguy cơ có ca mắc trong vòng 7 ngày, có ca trong vòng 8 đến 14 ngày và có ca sau 14 ngày.
Với những nhóm nguy cơ cao sẽ triển khai xét nghiệm 3 lần.
Nguy cơ trung bình xét nghiệm 2 lần và khu vực không có ca mắc sẽ rà soát xét nghiệm một lần.